Cũng trong ngày hôm qua, vào khoảng 10 giờ sáng, tại một căn biệt thự ở đường quốc lộ 10, Đông Sơn, Thủy Nguyên, Hải Phòng đã xảy ra một vụ cháy.
Vào khoảng thời gian này, người dân chứng kiến ngọn lửa bùng lên từ một căn nhà và chỉ trong chốc lát đã tạo thành cột khói cao ngùn ngụt trên bầu trời.
Ngay sau khi phát hiện hỏa hoạn, người dân quanh khu vực đã thông báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy và dập tắt đám cháy kịp thời.
Hiện nguyên nhân hỏa hoạn vẫn đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra.